Áp cao, bị đi chụp CT thì là các bác mới chẩn đoán là bị hậu hậu hậu Covid, rồi có ăn vào phổi. Theo các bác sĩ hiện tại, ở khu điều trị nội trú bệnh nhân hậu COVID-19, khoa lao và bệnh phổi, hàng ngày có khoảng 30 bệnh nhân hậu COVID-19 nặng nằm điều trị, trong đó khoảng 25% phải thở máy không xâm nhập và oxy dòng cao.
Đáng chú ý, các rối loạn hậu COVID-19 tương đối đa dạng, nhiều triệu chứng.
Xuất hiện ở cả những người không triệu chứng trong nhiều ngày hoặc nhiều tuần sau khi bị lây nhiễm.
Có khoảng 200 triệu chứng liên quan đến hội chứng hậu COVID-19.
Đặc biệt ở những bệnh nhân từng phải điều trị hồi sức tích cực.
Sau nhiều tuần đến nhiều tháng sau khi khỏi bệnh, người bệnh vẫn còn đối mặt với hàng loạt triệu chứng.
Và di chứng kéo dài như sốt nhẹ, khó thở, ho kéo dài, mệt mỏi, đau cơ, khớp, rụng tóc.
Sơ phổi, tim đập nhanh hoặc đánh trống ngực.
Hay gặp nhất là liên quan đến hệ hô hấp, gồm có ho, có cảm giác khó thở.
Hoặc là thậm chí là tức ngực kéo dài sau Covid 19.
Ngoài ra thì cũng một rất là lượng lớn bệnh nhân đến với các triệu chứng như là mệt mỏi, hụt hơi.
Cảm giác thiếu năng lượng hoặc là giảm sự chú ý sau Covid 19.
Một số ít bệnh nhân thì có những cái triệu chứng nặng, ví dụ như là đau ngực, tụt nồng độ oxy trong máu.
Hoặc là đau cơ, đau khớp kéo dài sau Covid.
Ngoài ra đối với các bạn.
Mà có những triệu chứng đáng kể hoặc những triệu chứng mà có thể gợi ý nguy hiểm.
Thì hãy đến những cơ sở y tế sớm để có thể phát hiện các tình trạng bệnh sau Covid-19.
Hậu Covid-19 là vấn đề sức khỏe được người dân quan tâm, lo lắng.
Nhất là những bệnh nhân vừa hồi phục sức khỏe sau khi mắc bệnh.
Để sức khỏe được quản lý tốt nhất. Sau mắc covid mười chín.
Người dân nên đến thăm khám, kiểm tra sức khỏe tại các cơ sở y tế.
Để được theo dõi và đánh giá tình trạng sức khỏe một cách toàn diện.
Nếu xuất hiện các triệu chứng hô hấp ở hội chứng hậu COVID-19.
Thì việc đến khám tại các cơ sở y tế sẽ giúp phát hiện sớm.
Và xử lý sớm những di chứng phổi sau covid mười chín.